Ngay từ khi còn nhỏ, Phạm Tuyên đã bắt đầu viết những ca khúc cho các chị, các em trong gia đình, hát vui trong sinh hoạt hàng ngày.
Sự nghiệp sáng tác của Phạm Tuyên bắt đầu từ những ca khúc dành cho các em nhỏ mặc áo lính ở trường Thiếu sinh quân, nơi chiến khu Việt Bắc. Tôi thì mê âm nhạc từ còn nhỏ tuổi thôi, cho nên thì là cứ.